Phú Quốc phải cụ thể hóa các chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước, quy hoạch được phê duyệt.
Để có lộ trình thực hiện phù hợp, hiệu quả, bám sát vào tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh, phát triển mạnh mẽ kết cấu hạ tầng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh như vậy khi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Phú Quốc để cho ý kiến về tình hình phát triển Phú Quốc vào chiều nay 30 tháng 3.
Phú Quốc có vị trí chiến lược, vai trò quan trọng trên các lĩnh vực, có nhiều tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ có nhiều nghị quyết, quyết định, quy hoạch để phát triển Phú Quốc nhanh và bền vững.
Là trung tâm du lịch hiện đại, trung tâm văn hóa, dịch vụ, logistics, phát triển kinh tế biển, phát triển công nghiệp văn hóa.
Qua 3 năm thực hiện nghị quyết đại hội 12 của Đảng bộ thành phố, đã có 13 trên 30 chỉ tiêu đạt và vượt so với nghị quyết đại hội.
Riêng năm 2023, kinh tế phát triển khá nổi bật, giá trị sản xuất nông, lâm nghiệp, thủy sản đạt 4.530 tỷ đồng, thu hút được 2,84 triệu lượt khách, thu hút đầu tư 322 dự án đang triển khai.
Phần lớn các dự án này chưa phê duyệt phương án bồi thường, giải phóng mặt bằng, do đó chưa có quỹ đất sạch để giao cho nhà đầu tư triển khai dự án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước đã xác định xây dựng Phú Quốc thành trung tâm du lịch dịch vụ chất lượng cao, sinh thái tầm cỡ, kết nối với các trung tâm trên thế giới, góp phần khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ thế giới, yêu cầu phát triển du lịch xanh và bền vững, phát triển du lịch Phú Quốc có bản sắc riêng nhưng vẫn nằm trong giá trị Việt Nam, xây dựng chương trình du lịch có tầm cỡ thế giới, sớm có chính sách để huy động nguồn lực để phát triển, nhất là thu hút nguồn lực ngoài nhà nước.
Đột phá về đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là đào tạo nghề, kỹ năng nghề và thu hút lao động chất lượng cao về phát triển các cái ngành mới nổi và cũng là động lực cho sự phát triển, bao gồm chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức, kinh tế chia sẻ.
Cùng với đó là phát triển đồng bộ hệ thống sinh thái và bảo vệ môi trường, du lịch văn hóa bản địa, phát huy truyền thống lịch sử, văn hóa hào hùng, có bản sắc của Phú Quốc nói riêng, Kiên Giang nói chung, kết hợp hài hòa sức mạnh nội lực với sức mạnh ngoại lực, xây dựng tổ chức Đảng, hệ thống chính trị, đội ngũ cán bộ trong sạch, vững mạnh, bảo đảm sự bình yên cho người dân và du khách, làm tốt công tác an sinh xã hội để xây dựng Phú Quốc trở thành trung tâm du lịch, dịch vụ hiện đại, phát triển mạnh.